quốc cường gia lai báo doanh thu gần ba mươi chín tỷ đồng giảm bảy mươi sáu
lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ gần một bốn tỷ đồng không biến động nhiều so với cùng kỷ năm trước
tính tại ngày ba mươi một tháng ba tổng tài sản của quốc cường gia lai đạt chín năm trăm mười sáu tỷ đồng
trong đó hàng tồn kho chiếm tỷ trọng lớn nhất với giá trị hơn bảy ba mươi ba tỷ đồng
Đạt 9.516 tỷ đồng. Trong đó, hàng tồn kho chiếm tỷ trọng lớn nhất với giá trị hơn 7.033 tỷ đồng. Doanh nghiệp có hơn 6.500 tỷ đồng là bất động sản dở dang.
Lượng tiền mặt còn chưa đầy 30 tỷ đồng, không tăng nhiều so với đầu năm.
Cổ phiếu QCG có phiên tăng trần.
Vào ngày 20 tháng 5 lên mức 16.600 đồng một đơn vị.
Trong 3 tháng qua, giá cổ phiếu này đã tăng.
Trong quý đầu tiên, Quốc Cường Gia Lai ghi nhận các khoản vay lên đến hàng trăm tỷ đồng từ các cá nhân trong ban lãnh đạo.
Theo báo cáo tài chính hợp nhất quý 1 năm 2023 của Quốc Cường Gia Lai, tổng tài sản đạt 9.733 tỷ đồng.
Trong đó, hàng tồn kho chiếm tới 73% tổng tài sản với 7.093 tỷ đồng.
Tiền và các khoản vay tương đương tiền giảm 68% xuống 24,5 tỷ đồng.
Khoản phải trả trước cho người bán ngắn hạn gần như không biến động với 192 tỷ đồng.
Đáng chú ý, số tiền Quốc Cường Gia Lai vay mượn từ các cá nhân lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Bao gồm bà Nguyễn Thị Như Loan cho Quốc Cường Gia Lai mượn gần 88 tỷ đồng.
Hiện bà Nguyễn Thị Như Loan giữ vai trò Tổng Giám đốc Quốc Cường Gia Lai.
Tính đến ngày 31 tháng 1 năm 2023, bà Loan nắm giữ hơn 100 triệu cổ phiếu QCG.
Còn ông Nguyễn Quốc Cường nắm giữ 537.500 cổ phiếu.
Trong khi đó, ông Lầu Đức Duy, con rể bà Như Loan, cho mượn xấp xỉ 100 tỷ đồng.
Ông Lại Thế Hà, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc cho mượn gần 26 tỷ đồng.
Bà Lại Thị Hoàng Yến, con gái ông Hà, cho mượn 5,2 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Quốc Cường Gia Lai cũng mượn tiền từ các doanh nghiệp khác.
Công ty cổ phần bất động sản Hiệp Phúc An Vui cho Quốc Cường Gia Lai mượn số tiền 272 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và kinh doanh nhà Phạm Gia cho mượn 152,8 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Linh Property cho mượn 12,6 tỷ đồng.
Tổng cộng, Quốc Cường Gia Lai vay mượn từ các cá nhân, doanh nghiệp trong quý 1 2023 lên đến hơn 656 tỷ đồng.
Kết thúc quý 1 năm 2023, Quốc Cường Gia Lai ghi nhận doanh thu đạt 165,8 tỷ đồng, tăng 23% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó, tỷ trọng doanh thu từ bất động sản cao nhất đạt 133,6 tỷ đồng.
Chiếm 80%. Doanh thu bán hàng hóa đạt 10,7 tỷ đồng, doanh thu còn lại đến từ bán điện.
Trong quý này, giá vốn bán hàng của Quốc Cường Gia Lai cũng tăng mạnh, từ mức 108 tỷ đồng lên 150 tỷ đồng.
nên lợi nhuận gộp kỳ này giảm 39,4% xuống còn 16,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, chi phí bán hàng tăng 17,6% lên 1,5 tỷ đồng, chi phí quản lý doanh nghiệp giảm 32% xuống còn 3,6 tỷ đồng.
Sau khi khấu trừ tất cả các khoản chi phí.
Quốc Cường Gia Lai báo lãi sau thuế 3 tháng đầu năm xấp xỉ chỉ 1 tỷ đồng, giảm sâu so với con số gần 13 tỷ đồng trong quý 1 năm 2022.
QCG có 3 công ty con. Công ty trách nhiệm hữu hạn Bến Du thuyền Đà Nẵng hoạt động trong lĩnh vực bất động sản, QCG sở hữu 65.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng thủy điện Quốc Cường, kinh doanh thủy điện, QCG nắm quyền sở hữu 90.
Công ty cổ phần Sai Việt kinh doanh bất động sản QCG nắm giữ 57,3% tỷ lệ lợi ích trong công ty này.
Trong đó, 50% tỷ lệ lợi ích trực tiếp và 7,3% tỷ lệ lợi ích gián tiếp thông qua công ty bất động sản Sông Mã.
Công ty liên kết của Quốc Cường Gia Lai là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và kinh doanh nhà Phạm Gia, công ty cổ phần Quốc Cường Liên Á và công ty cổ phần bất động sản Hiệp Phúc.
Cả ba doanh nghiệp này đều hoạt động trong lĩnh vực bất động sản. QCG nắm giữ quyền sở hữu từ 21,39 đến 43,81%.
cả ba doanh nghiệp này đều hoạt động trong lĩnh vực bất động sản
Đã có đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan, tạm khép lại phiên tòa sơ thẩm ở giai đoạn 1.
Trong bản án sơ thẩm, hội đồng xét xử buộc Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, Công ty Quốc Cường Gia Lai trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng đã được nhận từ bà Trương Mỹ Lan để thi hành nghĩa vụ của bà Lan trong toàn bộ vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, 475 bất động sản liên quan đến công ty Quốc Cường Gia Lai gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng, 147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử nhận xét bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng công ty đầu tư Sunnyland, công ty Sunny ký hợp đồng.
Hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiến, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh với công ty Quốc Cường Gia Lai giá 14.800 tỷ đồng.
Bà Lan đã thanh toán gần 2.883 tỷ đồng để Quốc Cường Gia Lai tiếp tục bồi thường, giải phóng mặt bằng và nhận lại từ công ty này các tờ giấy liên quan đến việc bồi thường, giải phóng mặt bằng dự án nêu trên.
Theo hội đồng xét xử, để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước nhưng cũng để đảm bảo quyền lợi của bên liên quan, cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc Công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Số tiền gần 2.883 tỷ đồng này là để đảm bảo thi hành án cho Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án. Nếu hoàn trả đủ thì công ty Quốc Cường Gia Lai sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Tại thời điểm cuối tháng 12 năm 2023.
Tổng tài sản của Quốc Cường Gia Lai QCG giảm nhẹ xuống 9.585 tỷ đồng. Sau một năm, lượng tiền mặt của công ty giảm mạnh chỉ còn hơn 28 tỷ đồng, đồng thời không ghi nhận khoản đầu tư tài chính ngắn hạn nào.
Các khoản phải thu ngắn hạn giảm 15% về còn 442 tỷ đồng. Trong số gần 159 tỷ đồng các khoản phải thu dài hạn, QCG ghi nhận khoản đầu tư 91,5 tỷ đồng vào dự án Tân Phong tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh và hơn 67 tỷ đồng vào đầu tư dự án khu dân cư Phước Kiển.
Bên kia bảng cân đối tài chính, QCG ghi nhận tổng nợ phải trả là 5.236 tỷ đồng, giảm gần 7% so với đầu năm. Trong.
Khi đó, 4.292 tỷ đồng là các khoản phải trả ngắn hạn khác, bao gồm 2.883 tỷ đồng tiền nhận của Sunny cho dự án Phước Kiển, còn lại là các dự án khác.
Đáng chú ý, nhiều bất động sản liên quan Quốc Cường Gia Lai nằm trong 1.237 bất động sản bị kê biên của bà Trương Mỹ Lan trong vụ Vạn Thịnh Phát.
Đồng thời 147 thỏa thuận bồi thường.
Các thửa đất thuộc dự án Phước Kiển tp hcm cũng bị cơ quan điều tra tạm giữ.
Liên quan đến dự án Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh 91,6 ha, tại Đại hội đồng cổ đông thường niên năm 2023 của Quốc Cường Gia Lai, Tổng giám đốc Nguyễn Thị Như Loan đã chia sẻ đáng chú ý.
Cụ thể, vụ tranh chấp giữa công ty và Sunny Iceland tại dự án đã có tín hiệu tích cực hơn vào tháng 5, khi Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC có phán quyết Quốc Cường Gia Lai đã chấm dứt hợp đồng đúng theo quy định.
Và Sunny Iceland buộc phải hoàn trả lại toàn bộ hồ sơ dự án đã nhận trước đó.
Theo đó, QCG đã nhận về 2.882 tỷ đồng từ Sunny Iceland.
Tuy nhiên, nếu vi phạm hợp đồng, Quốc Cường phải trả toàn bộ số tiền này cộng thêm 50%, tương đương 1.441 tỷ đồng, tổng cộng trên 4.300 tỷ đồng.
Theo QCG, Sunny Iceland đã giao hồ sơ đền bù, giải phóng mặt bằng đối với phần diện tích khoảng 65 ha tại dự án Phước Kiển cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Mà không có sự đồng ý bằng văn bản hoặc ủy quyền của Quốc Cường Gia Lai. Năm 2023, khoản lợi nhuận quý tư của QCG đã gánh kết quả cả năm.
Cụ thể, thị trường bất động sản đóng băng do cả tác pháp lý lẫn vốn khiến Quốc Cường Gia Lai không thu được một đồng nào trong 9 tháng năm 2023.
Theo đó, doanh nghiệp bất động sản của cường đô la lỗ kỷ lục.
Phải cho đến quý tư, doanh thu mới dịch chuyển theo hướng tăng mạnh nguồn thu bất động sản từ 19 tỷ đồng lên 71 tỷ đồng.
QCG theo đó.
Báo lãi ròng là 13,7 tỷ đồng, cải thiện hơn nhiều so với khoản lỗ 9,7 tỷ đồng cùng kỳ và đóng góp lớn vào mức lãi ròng 10,2 tỷ đồng của doanh nghiệp trong năm 2023, giảm 68% so với năm 2022.
Kết quả kém sắc nhưng cũng đủ giúp cổ phiếu QCG được cấp margin trở lại.
Trên thị trường, mã bất động sản này đang có đà tăng nóng 78% chỉ trong 2 tháng.
Tuy nhiên, phiên 11 tháng 4, sau những thông tin xoay quanh Vạn Thịnh Phát, QCG quay đầu giảm mạnh, mất gần 4%.
Thị xá. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại